Các đơn vị nghiệp vụ của Công an Khánh Hòa vừa phối hợp triệt phá thành công một tụ điểm sử dụng ma túy phức tạp.
Tại một cơ sở kinh doanh karaoke quy mô lớn ở thành phố Nha Trang.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke quốc tế ở số 9 Nguyễn Thiện Thuật, Nha Trang.
Trong số 18 phòng đang kinh doanh của cơ sở này, lực lượng công an phát hiện tại 9 phòng có ma túy.
Gồm 18 viên thuốc lắc, 33 bịch ma túy khay, một bịch cỏ mỹ.
Trong số 70 khách trong phòng hát được cơ quan công an đưa về cơ quan làm việc.
Người khai nhận đã sử dụng ma túy trong phòng hát.
Cơ sở karaoke quốc tế thuộc doanh nghiệp tư nhân Thành Hưng là một cơ sở kinh doanh quy mô lớn ở Nha Trang.
Theo cơ quan công an thì gần đây cơ sở này thường xuyên tổ chức kinh doanh từ 0 giờ đêm đến 6 giờ sáng.
Khách đến vào thời điểm trên chủ yếu là khách.
Và nhân viên từ các vũ trường sau khi những nơi này xuống nhạc đóng cửa nghỉ theo quy định.
Điểm đáng chú ý là hầu hết khách đến karaoke quốc tế khung giờ thời gian này để sử dụng ma túy.